Công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện nhóm đối tượng có hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa thông tin tài khoản ngân hàng.
Và sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 1 tháng 4, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính nhà đối tượng sinh năm 1992.
Trú tại xã Cẩm Hà, thành phố Hội An có dấu hiệu hoạt động mua thông tin tài khoản thanh toán quốc tế nhằm chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu đối tượng khai nhận thông qua ứng dụng Telegram liên hệ với người có biệt danh Meo Meo.
Đặt mua thông tin tài khoản ngân hàng thanh toán quốc tế Visa Master về tàng trữ trên máy tính cá nhân.
Đồng thời thuê 5 đối tượng khác cùng thực hiện. Đối tượng này trả 5% giá trị đơn hàng cho những người này khi thực hiện thành công.
Tính từ tháng 8 năm 2022 đến nay đã mua tổng cộng khoảng 1.000 thông tin tài khoản ngân hàng.
Và hơn 10 tài khoản Walmart để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật và chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng.
Không muốn học nhưng vẫn muốn có bằng lái xe để hợp thức hóa giấy tờ khi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Cũng vì chính cách suy nghĩ đơn giản này của một bộ phận người dân mà họ đã vướng vào lao lý vì chót sử dụng giấy tờ giả.
Đến khi nhận thức được tầm quan trọng của vụ việc thì mọi sự cũng đã rồi.
Và câu chuyện ngay sau đây sẽ là một bài học cho những ai đang có ý định đặt mua và sử dụng giấy tờ giả.
Không có thời gian đi thi.
Thi mãi không đỗ, gặp khó trong phần thi lý thuyết.
thi mãi không có thời gian đi thi
Đó là những lời quảng cáo được đăng tải tràn lan trên mạng xã hội mà ai cũng có thể dễ dàng tìm kiếm.
Trót tin những lời quảng cáo đó mà không muốn bỏ thời gian học, Lê Hoàng Huy Thạch, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đặt mua và sử dụng giấy phép lái xe giả trong vòng 3 năm kể từ năm hai nghìn.
Đến cuối năm 2022, Thạch bị phát hiện khi đang lưu thông.
Tiếp đó, Thạch bị khởi tố hình sự về hành vi cung cấp thông tin.
Đặt làm và sử dụng giấy phép lái xe giả. Em đặt cọc cho người ta 4 triệu đồng. Thì sau đó khoảng vài ngày á, thì người ta có gửi lại cho em một cái bưu phẩm là bao gồm một cái bằng lái xe hạng B2 cộng với một bộ hồ sơ gốc. Thì sau khi mà em kiểm tra ổn mọi thứ thì em có gửi cho người ta.
Tiếp cái số tiền còn lại là 6 triệu đồng. Liên quan đến việc sử dụng giấy tờ phương tiện giả, từ tháng 12 năm 2022 đến nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã chuyển cơ quan cảnh sát điều tra các cấp điều tra, khởi tố 26 trường hợp sử dụng giấy tờ.
Không do cơ quan có thẩm quyền cấp, trong đó có 21 giấy phép lái xe giả.
Công an huyện Hòa Vang cũng đã khởi tố 21 vụ với 24 bị can về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trong năm 2021 và hai nghìn hai mươi hai.
Nguyên nhân đều xuất phát từ sự thiếu hiểu biết về tính chất, mức độ của việc làm giả giấy tờ.
Lên mạng xã hội để đặt mua, giá tiền thì từ 1 triệu đến 1,5 triệu thì sẽ có bàn.